Dự án di dân ở các địa bàn có nguy cơ sạt lở. Sáng nay tại thành phố Pleiku, UBND tỉnh Gia Lai đã tổ chức lễ phát động thi đua năm 2018.
Và trao tặng các hình thức khen thưởng cấp nhà nước cho 68 tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
trong phong trào thi đua yêu nước giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn mười bảy
Phát biểu tại lễ phát động, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Đã biểu dương những kết quả đạt được của tỉnh Gia Lai trong năm 2017.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đề nghị trong thời gian tới, tỉnh Gia Lai cần tập trung khai thác tốt các tiềm năng.
Thế mạnh để phát triển nông nghiệp công nghệ cao gắn với xây dựng cánh đồng mẫu lớn đối với một số cây trồng chủ lực của tỉnh.
Đồng thời tăng cường công tác bảo vệ và phát triển rừng, đẩy mạnh cải cách hành chính, tạo thuận lợi cho doanh nghiệp và người dân.
Tham gia phát triển kinh tế, nhân rộng các điển hình tiên tiến trong các phong trào thi đua yêu nước.
Tại lễ phát động, Phó Chủ tịch nước đã trao tặng các hình thức khen thưởng cấp nhà nước cho 68 tập thể, cá nhân trong tỉnh có thành tích xuất sắc.
trong phong trào thi đua yêu nước giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn mười bảy
Thưa quý vị, cả nước có hơn 200.000 người có trình độ đại học trở lên bị thất nghiệp trong quý 4 năm 2017.
Đây là thông tin trong bản tin cập nhật thị trường lao động Việt Nam số 10.
Quý 4 năm 2017 được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội công bố chiều nay.
Trong quý 4 năm 2017, cả nước có hơn 1 triệu lao động trong độ tuổi thất nghiệp.
Tỷ lệ thất nghiệp của người lao động trong độ tuổi giảm còn 2,19.
Mặc dù giảm hơn so với quý 3 năm 2017 21,7 nghìn người, nhưng số người thất nghiệp có trình độ đại học trở lên.
Trong quý 4 năm 2017 vẫn ở mức cao, hơn 215 người.
Trong khi đó, có trên 545.000 lao động là thanh niên.
Thất nghiệp. Theo dự báo, quý I năm 2018, tổng số việc làm đạt trên 54 triệu, tăng 150.000 người so với quý 4 năm 2017.
Một số ngành được dự báo có chỉ số sản xuất tăng cao so với cùng kỳ năm trước sẽ tác động đến nhu cầu sử dụng lao động.
Như sản xuất linh kiện điện tử, máy vi tính, sản phẩm quang học, khai thác quặng kim loại, sản xuất kim loại.
Sản xuất giường, tủ, bàn ghế, thoát nước, xử lý nước thải.
Thưa quý vị, kỷ niệm 1050 năm nhà nước Đại Cồ Việt, nhà nước phong kiến trung ương tập quyền đầu tiên của Việt Nam. Sáng nay, Ban Tuyên giáo tỉnh Ninh Bình đã tổ chức họp báo về triển khai lễ kỷ niệm, kết hợp với tổ chức lễ hội Hoa Lư năm 2018. Lễ kỷ niệm 1050 năm nhà nước Đại Cồ Việt được dự kiến tổ chức vào 20 giờ thứ ba ngày 24 tháng 4 năm 2018 tại sân lễ hội, khu di tích lịch sử văn hóa Cố đô Hoa Lư, xã Trường Yên, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình. Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình đã tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, xây dựng kế hoạch triển khai một cách đồng bộ, chủ động đến tất cả các cấp, các ngành, cũng như việc phối hợp với các cơ quan chuyên môn.
adb đã dần được mở rộng và tạo điều kiện không nhỏ cho các nước thành viên
Tuyên bố mới nhất được Bộ Ngoại giao Nga đưa ra liên quan đến căng thẳng đang leo thang giữa hai nước. Phát biểu họp báo ở Moscow, bà Maria Zakharova, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga đã chỉ trích mạnh mẽ những cáo buộc của Thủ tướng Anh Theresa May nhằm vào Nga.
Bà cho biết những biện pháp trả đũa đang được thảo luận và sẽ được thực thi trong thời gian sớm nhất.
Tuy nhiên, bà Zakharova cũng khẳng định Moscow quan ngại sâu sắc về vụ tấn công hóa học xảy ra trên lãnh thổ Anh và sẵn sàng hợp tác với Anh để điều tra vụ việc theo tất cả các cơ chế của Tổ chức cấm vũ khí hóa học OPCW.
Tuy nhiên, theo bà, nước Anh dù cũng là một thành viên của OPCW đã.
Bà Zakharova khẳng định Anh đã không cung cấp bất cứ thông tin xác thực cũng như chi tiết nào có thể giúp làm sáng tỏ vụ việc thông qua kênh liên lạc song phương hay diễn đàn quốc tế nào.
Bên cạnh đó, bà Zakharova cũng cho biết Anh trên thực tế đã hạn chế hoạt động của nhân viên ngoại giao Nga tại Anh những năm gần đây bằng cách từ chối gia hạn thị thực.
Hàn Quốc đã thành lập một ủy ban có nhiệm vụ chuẩn bị cho cuộc gặp thượng đỉnh liên triều, dự kiến sẽ diễn ra vào cuối tháng 4 tới.
Và cuộc họp đầu tiên của ủy ban này là vào ngày mai, ngày 16 tháng 3. Trong ngày 15 tháng 3, Ủy ban chuẩn bị hội nghị thượng đỉnh liên triều đã ra mắt với 8 người, trong đó có Chủ tịch Ủy ban là Chánh Văn phòng Phủ Tổng thống Im Jong Seok và Bộ trưởng Thống nhất Hàn Quốc Cho Myung Kiên. Đây là ủy ban được Tổng thống Moon Jae-in ra chỉ thị thành lập để thực hiện các công tác chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh liên triều dự kiến diễn ra vào cuối tháng 4. Trong thời
Tới, ủy ban này sẽ họp định kỳ một hoặc hai lần một tuần. Theo kết quả chuyến thăm Bình Nhưỡng giữa phái đoàn Hàn Quốc và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un ngày 5 tháng 3 vừa qua.
Hai bên nhất trí tổ chức cuộc gặp thượng đỉnh liên triều vào cuối tháng 4 tại làng đình chiến Panmunjom, cũng như thiết lập đường dây nóng giữa lãnh đạo hai bên.
Triều Tiên cũng cam kết ngừng mọi hành động khiêu khích quân sự, trong đó có các vụ thử hạt nhân và tên lửa.
Trong khi tiến hành đối thoại với Hàn Quốc, đồng thời thể hiện sẵn sàng đối thoại với Mỹ về việc từ bỏ chương trình hạt nhân.
Theo kết quả nghiên cứu mới công bố của các nhà khoa học của Mỹ.
Nước đóng chai của nhiều thương hiệu nổi tiếng trên thế giới đã bị nhiễm bẩn hạt nhựa.
Phát hiện này đã làm dấy lên sự quan ngại về chất lượng của những sản phẩm vốn được xem là vệ sinh nhất này.
Phát hiện được Op Media, một tổ chức truyền thông phi lợi nhuận của Mỹ công bố dựa theo một công trình nghiên cứu của nhóm nhà khoa học quốc tế thực hiện.
Nhóm nghiên cứu đã đưa ra kết luận sau khi kiểm nghiệm 250 chai nước của nhiều thương hiệu phổ biến.

Quốc gia, các thương hiệu này bao gồm Aqua, Aquafina, Dasani, Evian, Nestle Pure Life và San Pellegrino.
Các nhà khoa học đã sử dụng công nghệ do trường dược Đại học East Anglia phát triển.
Cho phép phát hiện những hạt nhựa cực nhỏ màu xanh trong sản phẩm nước đóng chai.
Sau khi đưa chất nhuộm Nile Red vào mẫu nước.
Kết quả cho thấy hơn 93% mẫu nước đều chứa hạt phân tử nhựa như polypropylene, nylon hay nhựa kỹ thuật PET.
Những loại nhựa được sử dụng phổ biến trong sản xuất nắp chai.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.